Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe đời sống.
Cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước và quốc tế.
Liên quan đến tình hình xuất khẩu nông sản tại biên giới đang nóng lên thời gian gần đây.
Cơ quan kiểm soát phòng chống dịch thành phố Bằng Tường, Trung Quốc vừa có thông báo sẽ tạm ngưng.
Nhập khẩu mặt hàng thanh long của Việt Nam trong 4 tuần do bị phát hiện có virus SARS-CoV-2.
Theo thông báo của cơ quan này, từ ngày 20 tháng 11 đến ngày 27 tháng 12 năm 2021.
Lô hàng thanh long và bao bì nhập khẩu từ Việt Nam về cảng thành phố Bằng Tường, Trung Quốc.
Qua cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn cho kết quả dương tính với 3 mẫu xét nghiệm.
Gồm có mã công ty bao bì là VNBTHPH049, mã đơn vị sản xuất vườn cây ăn trái là VNBTHOR.
Mã đơn vị đóng gói là VNBTHPH001 và mã đơn vị sản xuất kinh doanh vườn cây ăn quả là VNLAOR.
Mã đơn vị đóng gói là VNLAPH.
Thông báo cho biết, để ngăn chặn nghiêm ngặt việc nhập khẩu dịch bệnh từ nước ngoài.
Đảm bảo cảng thông thoáng và trách nhiệm phòng chống dịch của doanh nghiệp theo cơ chế cầu trì hàng hóa.
Dây chuyền lạnh nhập khẩu từ nước ngoài, bao gồm cả bao bì xe, khi có kết quả xét nghiệm.
Dương tính virus SARS-CoV-2 ba lần trở lên sẽ ngay lập tức tạm ngừng kinh doanh tờ khai nhập khẩu.
Loại hàng này, đình chỉ tờ khai nhập khẩu kinh doanh thanh long 4 tuần.
Thời gian từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 20 tháng 1 năm 2022.
Và tự động khôi phục hoạt động trở lại sau khi hết thời hạn nói trên.
Trước đó thì cũng đã có một vụ việc tương tự xảy ra vào tháng 9 năm 2021.
Khi Trung Quốc tạm dừng nhập khẩu thanh long tại cửa khẩu Quảng Ninh trong 7 ngày do phát hiện virus SARS-CoV-2 trên bao bì.
Bên cạnh đó, trước thực trạng nhiều xe hàng ùn ứ vùng biên giới Quảng Ninh, Lạng Sơn thời gian gần đây.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng giải bài toán nông sản ùn ứ ở cửa khẩu.
Cần thúc đẩy xuất khẩu chính ngạch bên cạnh cải thiện thương mại với Trung Quốc.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính dự hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác năm 2021.
Triển khai kế hoạch năm 2022 của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Theo lãnh đạo chính phủ, dịch bệnh.
Và thiên tai diễn biến phức tạp, nhưng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
và đồng lòng của nhân dân, bước đầu thu ngân sách nhà nước cả năm vượt dự toán.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu dự kiến đạt mức kỷ lục khoảng 660 tỷ đô la Mỹ và xuất siêu.
Trong thành tựu chung đó có đóng góp rất quan trọng của ngành nông nghiệp.
Mặc dù vậy, người đứng đầu chính phủ đánh giá thị trường xuất khẩu sản phẩm nông nghiệp.
Còn phụ thuộc vào một số thị trường chưa đa dạng, chưa xây dựng được các thương hiệu quốc gia mang tầm quốc tế.
Nhắc tới tình trạng ùn tắc nông sản tại một số cửa khẩu, Thủ tướng cho rằng giải pháp lâu dài căn cơ là phải thúc đẩy xuất khẩu chính ngạch.
Với các sản phẩm đủ tiêu chuẩn.
Thời gian qua, để thúc đẩy quan hệ thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Người đứng đầu chính phủ đã nhiều lần đề nghị hai bên tạo điều kiện thuận lợi cho thông thương hàng hóa qua biên giới.
Nhất là các loại nông thủy sản, hoa quả mùa vụ của Việt Nam.
Góp phần thực hiện mục tiêu cân bằng cán cân thương mại giữa hai nước.
Thủ tướng cũng liên tục chỉ đạo các bộ Công Thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Triển khai các giải pháp cải thiện hoạt động thương mại về phía Trung Quốc.
Các tỉnh biên giới chủ động làm việc với các địa phương của Trung Quốc.
Để có giải pháp phù hợp trong phòng chống dịch và xuất khẩu hàng hóa.
Ông nhấn mạnh phải triển khai bài bản đồng bộ các nhiệm vụ trong tất cả khâu.
Từ quy hoạch, dự báo thị trường, vùng nguyên liệu, ứng dụng khoa học công nghệ.
Nâng cao năng lực chế biến, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, xây dựng thương hiệu.
Chỉ dẫn địa lý, mẫu mã, bao bì, nhãn mác sau thu hoạch, giải pháp về thị trường.
Vốn cho người nông dân và doanh nghiệp.
Đây là những vấn đề rất cơ bản, cần lộ trình để giải quyết với sự chia sẻ.
Chung tay của các bên và sự hợp tác quốc tế.
Không thể đường mòn lối mở mãi.
Phải làm đến cùng, làm hết mình vì lợi ích quốc gia, vì lợi ích chính đáng của chúng ta.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nói.
Thủ tướng cũng yêu cầu đa dạng hóa thị trường, đa dạng hóa và nâng cao chất lượng sản phẩm.
Năng lực cạnh tranh của ngành và các sản phẩm, khai thác hiệu quả tối đa 17 hiệp định thương mại tự do đã ký kết.
Ông nói, ngành nông nghiệp phải đặt mục tiêu cao hơn cho năm 2022.
Cụ thể là tăng trưởng từ 3% trở lên, xuất khẩu cao hơn năm nay.
Bởi trụ đỡ mà thụt lùi thì đất nước thụt lùi.
Những điểm nghẽn cần phải rà soát kỹ, tiếp tục hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách.
Để phát triển nông nghiệp bền vững theo chiều sâu, nâng cao năng suất lao động dựa vào khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số.
Bên cạnh đó, ngành cần cải cách hành chính, phân cấp phân quyền đi đôi với cá thể hóa trách nhiệm.
Phân bổ nguồn lực hợp lý và nâng cao năng lực cán bộ.
Đồng thời, kinh tế biển phải được quan tâm phát triển, trong đó đẩy mạnh nuôi biển và khai thác hải sản bền vững.
Gỡ thẻ vàng, ngăn chặn xử lý nghiêm tàu cá khai thác trái phép.
Đồng thời xử lý tốt vấn đề môi trường trong nuôi trồng thủy sản.
Phải tính toán cân đối bố trí nguồn lực đầu tư để người nông dân được thụ hưởng thành quả từ chuyển đổi số trong nông nghiệp.
Ông nói và yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Cùng các bộ ngành địa phương làm tốt công tác thống kê để có số liệu đầu vào chính xác.
Phục vụ hoạch định chính sách sát thực tế, giải quyết vấn đề yếu kém.
Thông tin phát hiện virus SARS-CoV-2 trong thanh long đã khiến nhiều người hoang mang.
Và đặt câu hỏi SARS-CoV-2 có lây qua thực phẩm hay không và không biết khi đi chợ hoặc mua hàng siêu thị.
Có bị lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thực phẩm hay không? Đây cũng đang là băn khoăn của rất nhiều người.
Vậy thực chất SARS-CoV-2 lây lan như thế nào?
Đường lây truyền chính của SARS-CoV-2 là hô hấp qua các giọt bắn từ người bị nhiễm bệnh.
Khi họ hắt hơi, ho, nói, cười. Tuy nhiên, SARS-CoV-2 cũng có lây truyền qua tiếp xúc.
Với điều kiện virus phải đến được mũi, mắt, miệng là nơi có các thụ thể.
Để bám vào.
Dù không loại trừ khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thức ăn hoặc đồ vật tiếp xúc.
Nhưng hiện tại không có bằng chứng nào về việc con người bị nhiễm virus qua sử dụng thực phẩm bị ô nhiễm.
Cũng như qua tiếp xúc với các đồ vật hoặc bề mặt có virus.
Muốn xâm nhập vào tế bào ký chủ, SARS-CoV-2 phải dùng các protein gai S.
Bám vào hai thụ thể receptor ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS2.
Hai thụ thể ACE2 và TM.
PRSI nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người.
Như mũi, mắt, miệng, tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não.
Nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2 phân bố rất nhiều ở các tế bào niêm mạc mũi.
Nên các nhà khoa học cho rằng SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng, WHO, CDC.
FDA đều nêu rõ rằng không có bằng chứng cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn.
Và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
Sda và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc covid mười chín.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm.
Là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV-2 sang người.
Từ tháng 9 năm 2020, Ủy ban quốc tế về thông số kỹ thuật vi sinh vật.
Đối với thực phẩm ICMSF cũng đã kết luận dù có hàng tỷ gói thực phẩm.
Đã được tiếp xúc kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Nhưng không có bằng chứng cho thấy thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực tế cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo tiến sĩ Trần Bá Thoại, SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn, người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình, tránh lây truyền của virus qua bề mặt.
Và thực phẩm bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì.
Rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi chế biến.
Thưa quý vị, những thông tin trên hy vọng sẽ giúp quý vị phần nào yên tâm.
Khi hiểu rõ khả năng lây lan virus SARS-CoV-2 qua thực phẩm.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn tối đa.
Thì việc tuân thủ 5K một cách triệt để trong quá trình đi chợ và chế biến thực phẩm vẫn vô cùng cần thiết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi video của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức lần sau.